các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Các bạn đã quay trở lại với bản tin COVID-19 của kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Nơi chuyên cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước cũng như quốc tế.
Huyền Trang sẽ là người đồng hành cùng quý vị trong bản tin COVID-19 trưa ngày hôm nay.
Thời tiết ngày 19 tháng 2 tại phía Bắc đã có những chuyển biến mới.
Khi không khí lạnh tràn về, mưa nặng hạt hơn.
Quý vị hãy lưu ý giữ ấm cho bản thân và gia đình, giữ gìn sức khỏe quý vị nhé.
Để mở đầu bản tin trưa nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị một thông tin chỉ đạo mới từ Bộ Y tế.
Bộ Y tế đã đề nghị ban hành giá trần xét nghiệm COVID-19 trước tình hình loạn giá kit test nhanh tại nhiều địa phương những ngày qua.
Ngày 18 tháng 2, Bộ Y tế đã có công văn 725 gửi các bộ Khoa học Công nghệ, Tài chính, Nội vụ, Thông tin Truyền thông.
Và các sở y tế đề nghị phối hợp tăng cường quản lý nhà nước về trang thiết bị y tế trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Công văn 725 do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký ban hành.
Có nêu trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế đã thành lập các đoàn kiểm tra.
Về công tác mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Qua kiểm tra về nhập khẩu, sản xuất kinh doanh trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đã ghi nhận một số tồn tại, hạn chế và những khó khăn, vướng mắc về quản lý nhà nước trong lĩnh vực trang thiết bị y tế.
Đáng lưu ý, tại công văn trên, Bộ Y tế đề nghị Bộ Tài chính chỉ đạo Tổng cục Hải quan tăng cường phối hợp.
Liên thông cung cấp thông tin về giá nhập khẩu trang thiết bị y tế.
Trong đó có giá nhập khẩu test xét nghiệm nhanh và xét nghiệm kháng nguyên chẩn đoán SARS-CoV-2.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Y tế sớm nghiên cứu xem xét.
Trình chính phủ đưa mặt hàng trang thiết bị vật tư y tế bao gồm kit test xét nghiệm.
Vào diện bình ổn giá trong thời kỳ phòng chống dịch covid mười chín.
Ban hành quy định về mức giá trần xét nghiệm COVID-19 đối với cơ sở y tế tư nhân.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các cơ sở y tế chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng trên địa bàn, công an quản lý thị trường.
Tăng cường hậu kiểm việc thực hiện quy định của pháp luật về công bố, lưu hành, duy trì điều kiện sản xuất kinh doanh.
Trang thiết bị y tế nói chung và các test xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2.
Tránh trường hợp nâng khống giá xét nghiệm gây khó dễ cho bệnh nhân và người dân.
Như vậy, trong thời gian tới đây, mặt hàng trang thiết bị vật tư y tế bao gồm kit test xét nghiệm.
Sẽ được xếp vào diện bình ổn giá.
Trong thời kỳ phòng chống dịch COVID-19, đồng thời Bộ Tài chính ban hành quy định.
Về mức giá trần xét nghiệm covid mười chín đối với cơ sở y tế tư nhân.
Được biết, thời gian tiếp theo, giá xét nghiệm test nhanh và PCR sẽ được giảm từ 5 đến 20% theo quy định.
Đây là thông tin rất đáng mừng khi thị trường thiết bị y tế có tình trạng bát nháo khi Covid xuất hiện.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đang được các bộ ban ngành hoàn tất.
Chuẩn bị kế hoạch và phương án tiến hành cụ thể.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Mong muốn có 90-95% trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm phòng đầy đủ.
Trẻ từ 5 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19 là con số được nêu tại cuộc tọa đàm tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Những lưu ý quan trọng do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, hiện đã có 60 quốc gia triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bà thông tin, sử dụng vaccine cho trẻ ở độ tuổi này, theo khuyến cáo, số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới và của nhà sản xuất.
Thì tính an toàn cũng tương tự với vaccine sử dụng cho người lớn và trẻ em từ 12 tuổi cho đến dưới 18 tuổi.
Tại tọa đàm, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng cũng nêu những lo lắng của nhiều bậc cha mẹ về những rủi ro có thể xảy ra khi trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine.
Như sốc phản vệ, tử vong hay nguy cơ ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển của trẻ sau này.
Trước những lo ngại đó.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển khẳng định, vaccine chỉ tạo ra những kháng thể chống đỡ lại virus.
Không xâm nhập vào nhân tế bào, nơi chứa các vật liệu di truyền của cơ thể con người.
Về những phản ứng sau tiêm trong 5 đến 10 ngày, chuyên gia cũng khẳng định không đáng lo ngại.
Vì các dữ liệu cho thấy những tác động này cũng giống như tiêm cho trẻ lớn và cho người lớn lâu nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng thông tin, với mỗi nhóm tuổi sẽ có từng loại vaccine khác nhau.
Như với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sẽ sử dụng vaccine.
Do hãng Pfizer BioNTech sản xuất có hàm lượng kháng nguyên chỉ bằng 1/3 hàm lượng kháng nguyên so với lứa tuổi lớn hơn.
Bà Hồng cũng lưu ý, vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là một vaccine mới.
Dù đã có kinh nghiệm trong các chiến dịch tiêm phòng thời gian qua.
Thì cán bộ y tế cũng phải học nghiêm túc, tập huấn lại để có thao tác thực hiện tiêm chủng an toàn.
Xử lý phản ứng sau tiêm với trẻ nhỏ.
Bà Hồng mong muốn các bậc cha mẹ tin tưởng rằng công tác tổ chức tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho trẻ lần này.
Được triển khai một cách an toàn, từ kinh nghiệm của đợt tiêm chủng trước đây.
Đặc biệt là đợt triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bà Hồng nói thêm, chúng tôi rất vững tay để có một chiến dịch tiêm chủng an toàn.
Để đảm bảo tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi với mong muốn đạt được độ bao phủ trên 90%.
Thậm chí là 95%, các cháu sẽ được bảo vệ để chủ động phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, mới đây, thuốc điều trị với hoạt chất Molnupiravir kháng virus SARS-CoV-2.
Made in Vietnam đã được Bộ Y tế cấp phép ban hành.
Thông tin từ nhà sản xuất cho biết đã sẵn sàng cung cấp loại thuốc này.
Đến các nhà thuốc bán lẻ và dự kiến sẽ có mặt tại các nhà thuốc trên cả nước trong tuần tới.
Ngày 17 tháng 2, ba công ty dược tại Việt Nam được Bộ Y tế cấp phép sản xuất thuốc.
Với hoạt chất Monupiravir kháng virus SARS-CoV-2 gồm.
Công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam, thuốc Monopiravir 400 mg.
Công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar, thuốc Monopiravir.
Mg và công ty trách nhiệm hữu hạng liên doanh Stella Farm, thuốc Monopiravir Stella 400 mg.
Ông Lương Đăng Khoa, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam cho hay.
Tuần sau, thuốc sẽ được phân phối và bán tại các nhà thuốc với giá dưới 300.000 đồng.
Công ty chỉ lợi 10% và người mua theo đơn bác sĩ.
Mỗi ngày công ty có thể sản xuất 1 triệu viên, tương đương 50.000 liều, mỗi liều 20 viên.
Bên cạnh đó, đại diện một trong ba nhà phân phối.
Thuốc của Stella Farm cho biết.
Theo Cục Quản lý Dược, thì thuốc của Stella Farm sẽ được phân phối vào bệnh viện, cơ sở điều trị.
Tuy nhiên, thuốc điều trị COVID-19 mới này được dùng cho F0 tại nhà.
Nếu phân phối cho bệnh viện thì F tại nhà sẽ khó tiếp cận.
Nhà phân phối đưa ra giá phân phối dự kiến là 220.000 đồng một hộp một liều.
Và nhà thuốc dự kiến sẽ bán giá là 250.000 đồng một hộp.
Và khả năng cuối tuần sau, Stella Farm sẽ có thuốc ra thị trường.
Cục Quản lý Dược phẩm.
Yêu cầu các cơ sở sản xuất và cơ sở đăng ký thuốc sản xuất theo đúng hồ sơ.
Tài liệu đăng ký với Bộ Y tế, phối hợp với các cơ sở điều trị thực hiện đúng các quy định hiện hành.
Về thuốc kê đơn, theo dõi an toàn hiệu quả tác dụng không mong muốn của thuốc trên người Việt Nam.
Và tổng hợp báo cáo theo quy định.
Ngoài ra, cục này cũng đề nghị các sở y tế các tỉnh, thành phố báo cho cơ sở khám chữa bệnh.
Các cán bộ y tế cơ sở cung ứng thuốc trên địa bàn thông báo cho bệnh nhân.
Các lợi ích rủi ro khi sử dụng thuốc, các phương pháp điều trị.
Các thuốc khác có thể thay thế Monupiravir trong điều trị COVID-19.
Trong quá trình lưu hành thuốc, căn cứ vào việc theo dõi, cập nhật thông tin về độ an toàn.
Hiệu quả của loại thuốc trên, Cục Quản lý Dược cho biết có thể quyết định thu hồi.
Giấy đăng ký lưu hành đã cấp này theo quy định của khoảng 1 điều 58 Luật Dược.
Theo Bộ Y tế, trước khi cấp phép tại Việt Nam, Monupiravir đã được Bộ Y tế phê duyệt thử nghiệm.
Lâm sàng tại một số đơn vị y tế.
Trong nước được đánh giá an toàn.
Từ cuối tháng 8 năm 2021, Bộ Y tế bắt đầu cấp thuốc Monupiravir điều trị F0 nhẹ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thuốc sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát.
Cho các trường hợp mắc COVID-19 F thể nhẹ tại nhà.
Từ khi triển khai đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ hơn 450.000 liều thuốc Monupiravir.
Cho 53 địa phương.
Ngày 18 tháng 2, tỉnh Vĩnh Phúc ghi nhận hơn 2.000 ca mắc COVID-19 mới.
Tăng gần 800 ca so với ngày trước đó.
Trước tình hình này, lãnh đạo tỉnh đã chỉ đạo thực hiện chiến dịch thần tốc.
Tiêm vaccine mùa xuân năm 2022, yêu cầu tiêm vét cho các đối tượng trong tháng 2 năm 2022.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc, tính đến 15 giờ chiều 18 tháng 2.
Vĩnh Phúc ghi nhận 2.158 ca dương tính trong ngày, nâng tổng số ca mắc covid mười chín.
trên địa bàn lên hai mươi năm tám trăm sáu mươi tám ca
trong hai một trăm năm mươi tám ca mắc mới có mười ba ca tại khu cách ly

498 ca trong cộng đồng, 647 ca cách ly tại nhà, khu phong tỏa.
Để đảm bảo chuỗi cung ứng sản xuất và an toàn cho người lao động.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu các doanh nghiệp thực hiện xét nghiệm.
Virus SARS-CoV-2 cho tất cả công nhân, người lao động khi có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Mới được quay trở lại doanh nghiệp làm việc, đồng thời thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức.
Các doanh nghiệp thường xuyên thực hiện việc đánh giá nguy cơ lây nhiễm để triển khai các biện pháp.
phòng chống dịch COVID mười chín một cách phù hợp theo quy định.
Các doanh nghiệp ra soát người lao động chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đặc biệt là phụ nữ có thai trên 13 tuần, người có bệnh lý nền, đăng ký với ban chỉ đạo triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid 19 các huyện, thành phố thực hiện tiêm chủng kịp thời.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả phòng chống covid mười chín.
Với tỷ lệ người mắc SARS-CoV-2 trên số dân khá cao như hiện nay.
Trong khi năng lực các cơ sở điều trị COVID-19 tập trung có giới hạn.
Vĩnh Phúc thống nhất triển khai thực hiện việc song song điều trị F tại các cơ sở điều trị.
Và điều trị f tại nhà, nơi lưu trú ở tất cả các xã phường thị trấn trên địa bàn.
Vĩnh Phúc khuyến khích điều trị tại nhà với các trường hợp đủ điều kiện theo hướng dẫn của ngành y tế.
Tỉnh chỉ đạo thực hiện chiến dịch thần tốc tiêm vaccine mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Hỗ trợ kinh phí cho lực lượng cộng đồng, hỗ trợ việc cách ly F1 và điều trị F tại nhà, nơi cư trú.
Tiếp tục bố trí kinh phí mua sắm trang thiết bị, vật tư, thuốc men cho các trạm y tế lưu động.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục ra soát, lập danh sách các trường hợp không đủ điều kiện tiêm chủng.
Báo cáo rõ số lượng, lý do các trường hợp không đủ điều kiện tiêm chủng.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của số liệu báo cáo, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua Sở Y tế, đồng thời chỉ đạo tiêm vét cho các đối tượng, hoàn thành việc tiêm vét trong tháng 2 năm 2022.
Chúng tôi xin chuyển sang tình hình dịch bệnh tại Lào Cai.
Mới đây, trong bối cảnh tỉnh này ghi nhận hơn 2.800 ca F0 từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 2.
Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai đã yêu cầu tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp.
Đối với tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Lào Cai kể từ ngày 19 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
chủ tịch ubnd tỉnh lào cai đã yêu cầu tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp
Lào Cai yêu cầu tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp đối với tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Kể từ ngày 19 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới, gồm mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp.
Đây là nội dung công điện hỏa tốc 616 UBNDVX ngày 18 tháng 2 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về việc tạm dừng tổ chức dạy và học trực tiếp trên địa bàn thành phố Lào Cai để phòng chống dịch COVID-19.
Dịch Covid-19 tại Lào Cai đang diễn.
Biến hết sức phức tạp, đặc biệt từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 2 năm 2021.
Toàn tỉnh Lào Cai ghi nhận 2.899 ca, trong đó thành phố Lào Cai có 1.315 ca.
Hiện nay cấp độ dịch của thành phố Lào Cai đáng lo ngại khi 15 xã phường ở cấp độ 4, 2 xã phường ở cấp độ 3.
Để đảm bảo và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sớm giảm nhanh các ca mắc trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Chủ tịch Ubnd tỉnh giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các cơ sở.
Ngành, đơn vị liên quan hướng dẫn các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Triển khai hình thức dạy học trực tuyến cùng với các biện pháp khác.
Để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa hoàn thành chương trình giáo dục.
Theo quy định riêng, riêng cấp học mầm non tạm dừng việc dạy học.
Đối với phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại tỉnh Lào Cai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu căn cứ vào tình hình thực tiễn và các quy định của Đại học Thái Nguyên.
Cũng như tỉnh Lào Cai về phòng chống dịch COVID-19 để linh hoạt áp dụng các hình thức dạy học phù hợp, hiệu quả.
Tính đến nay, tỉnh Lào Cai đã ghi nhận 10.470 bệnh nhân, trong đó 4.673 bệnh nhân đã điều trị khỏi và ra viện.
Bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại nhà, 11 trường hợp tử vong.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng tại Việt Nam, một số đối tượng đã tiến hành mua bán.
Vận chuyển thuốc chữa COVID-19 không rõ xuất xứ.
Thông qua các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook nhằm trục lợi kiếm tiền.
Mới đây, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện ra vụ việc này trên địa bàn tỉnh.
Và đang xác minh, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Công an tỉnh Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Môi trường vừa bắt hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đây là loại thuốc được rao bán nhiều trên mạng xã hội với quảng cáo phòng và chữa Covid-19.
Qua công tác nghiệp vụ, hồi 11 h ngày 18 tháng 2, tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại.
Thành phố Lạng Sơn, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường phối hợp với công an phường Vĩnh Trại.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29H 56278 do Hoàng Thúy Hạnh.
Sinh năm 1991, trú tại Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 400 hộp thuốc dạng viên con nhộng.
Loại 12 viên một vỉ, đóng thành hai vỉ một hộp.
Trên bao bì có chữ nước ngoài dùng để uống phòng chống dịch covid mười chín.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Đối tượng Hoàng Thúy Hạnh khai nhận đã nhờ mua số thuốc này từ Trung Quốc về.
với số tiền là 26 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 17 tháng 2, cũng tại địa điểm trên.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường phối hợp kiểm tra xe mô tô 98D.
do nguyễn mạnh cường sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi trú tại số sáu mươi bảy h năm mươi sáu nghìn hai trăm bảy mươi tám

Thu giữ trên xe 400 hộp thuốc chữa Covid-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua qua mạng xã hội Facebook tổng số tiền 30 triệu đồng để bán kiếm lời.
Các vụ việc đang được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ đêm qua và sáng sớm nay ngày 19 tháng 2, không khí lạnh đã tràn về nhiều tỉnh miền Bắc.
Gây mưa rét đậm.
Theo dự báo, khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 20 tháng 2 có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đêm qua và sáng sớm nay 19 tháng 2, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi.
Ở phía Đông Bắc Bộ và một số nơi phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Dự báo trong ngày và đêm nay, 19 tháng 2.
Không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rãnh gió tây trên cao.
Nên từ nay 19 tháng 2 đến 21 tháng 2, ở khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Có mưa dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng từ nay ngày 19 tháng 2 đến hết ngày 20 tháng 2.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ nay ngày 19 tháng 2, trong đất liền Bắc Bộ có gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét.
Từ chiều nay ngày 19 tháng 2, trên vùng biển ngoài khơi Trung Bộ.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Hà Nội, từ nay ngày 19 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 có mưa, mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.
Từ ngày hôm nay 19 tháng 2, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét đậm rét hại.
Riêng từ ngày 20 đến 22 tháng 2.
Và Thanh Hóa, trời rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.
Vùng núi từ 3 đến 6 độ, vùng núi cao có nơi xấp xỉ 0 độ và khả năng cao xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Khí hậu rét đậm rét hại như thế này sẽ là một môi trường tốt cho các virus cúm.
Cảm lạnh, viêm đường hô hấp xâm nhập vào cơ thể.
Do đó, quý vị hãy mặc nhiều lớp áo, che kín cơ thể, chú ý giữ ấm những bộ phận dễ nhiễm lạnh.
Như là chân, tay, tay, bổ sung dinh dưỡng đầy đủ và tăng cường tập luyện.
Để nâng cao sức khỏe quý vị nhé.
Hậu Covid có lẽ là cụm từ khiến nhiều người lo sợ hơn bản thân bệnh COVID-19.
Bởi những di chứng nguy hiểm và kéo dài nó mang lại.
Mặc dù không ghi nhận biểu hiện, đã có không ít F0 đi khám hậu Covid để đề phòng nguy cơ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc đi khám vô tội vạ như vậy sẽ rất tốn thời gian và gây lãng phí.
Vậy những F0 nào mới cần đi khám?
Xin mời quý vị cùng theo dõi chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Phượng.
Chuyên gia hô hấp của Bệnh viện Đa khoa Melatech.
Chia sẻ bên lề hội nghị thường niên về quản lý chất lượng và phòng chống COVID-19.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Thị Phượng, chuyên gia hô hấp của Bệnh viện Đa khoa Medlatec đã cho biết.
Khi vaccine đã được phủ rộng rãi, đồng nghĩa những triệu chứng nặng đã được kiểm soát.
Đồng nghĩa tỷ lệ rất cao người bệnh phục hồi hoàn toàn.
Nhiều số liệu trên thế giới chỉ ra rằng chỉ có khoảng 10 20% số trường hợp mắc covid mười chín.
Là có biểu hiện các dấu hiệu của hội chứng hậu covid mười chín.
Theo Phó giáo sư Phượng, virus SARS-CoV-2 tấn công vào tất cả các cơ quan của cơ thể trong giai đoạn cấp tính.
Vì thế ở giai đoạn hậu Covid-19 do di chứng tổn thương của đa cơ quan.
Triệu chứng hậu Covid-19 cũng gặp ở nhiều cơ quan.
Các triệu chứng này có thể xuất hiện trong vòng 3 tháng kể từ khi mắc bệnh.
Và nó sẽ kéo dài trên 12 tuần và có thể kéo dài hơn.
Bệnh nhân có nhiều triệu chứng nhưng phổ biến nhất vẫn là mệt mỏi, tức ngực, khó thở, ho.
Có người có dấu hiệu tâm lý, stress.
Có những trường hợp dấu hiệu mất mùi, mất khứu giác vẫn còn.
Nhìn chung, triệu chứng hậu Covid-19 chủ yếu vẫn là các triệu chứng về hô hấp.
Theo bà, trong nhóm bệnh nhân nằm viện thì khi ra viện.
Bệnh nhân sẽ được bác sĩ hướng dẫn lịch tái khám định kỳ 4 tuần, 8 tuần.
Nhóm bệnh nhân nhẹ không cần nhập viện thì chỉ đi khám hoặc tái khám trong trường hợp có biểu hiện các triệu chứng.
Đối tượng dễ gặp các di chứng hậu Covid là người có các bệnh lý nền.
Bệnh nhân phải nhập viện, phải nằm ICU dài ngày.
Ở trẻ em thì vấn đề hậu Covid cũng không đáng quan ngại.
Có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu Covid-19.
Đặc biệt là ở những bệnh nhân từng phải điều trị hồi sức tích cực.
Sau nhiều tuần đến nhiều tháng sau khi khỏi bệnh.
Người bệnh vẫn còn đối mặt với hàng loạt triệu chứng và di chứng kéo dài như là sốt nhẹ.
Khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, khớp, rụng tóc, sơ phổi, tim đập nhanh hoặc đánh trống ngực.
Người bệnh cũng có thể gặp các triệu chứng về tâm thần kinh.
Như rối loạn tâm lý, giảm sự tập trung, lo âu, trầm cảm, bồn chồn, rối loạn giấc ngủ, mau quên, không tập trung.
Với những người có sẵn bệnh nền như bệnh tim mạch, tiểu đường, đặc biệt là hô hấp.
Viêm phổi tắc nghẽn mãn tính COPD, viêm phế quản mạng.
Nếu mắc COVID-19 có thể khiến tổn thương vốn có của họ trở nên nặng hơn.
Với số ca mắc mới ngày càng gia tăng khó lường và những nguy cơ đến từ hậu Covid.
Từ thời điểm COVID-19 trở thành bệnh thông thường tại Việt Nam.
Rất khó dự đoán.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, họ quan ngại trước quan điểm bệnh thông thường.
Là vì khả năng xuất hiện biến chủng mới đây gây áp lực hệ thống y tế.
Covid-19 đang được Bộ Y tế xếp vào nhóm A, nhóm các bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm.
Có khả năng lây truyền rất nhanh, phát tán rộng, tỷ lệ tử vong cao hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh.
Cùng nhóm này còn có các bệnh cúm Ah5N1, dịch hạch, đậu mùa, sốt xuất huyết, tả, v.v.
Trong khi đó, một bệnh dịch được coi là bệnh thông thường, còn gọi là bệnh đặc hữu.
Khi nó lưu hành ổn định trong cộng đồng.
Theo nghĩa, có thể dự đoán được số ca nhiễm ở mỗi thời điểm nhất định.
Bên cạnh đó, bệnh cần tạo miễn dịch cộng đồng gồm miễn dịch tự nhiên và độ bao phủ vaccine.
Đồng thời ngành y tế có khả năng khống chế được dịch.
Theo tiêu chí này, bác sĩ Nguyễn Tri Thức cho rằng hiện tại số ca mắc mới tăng nhanh.
Riêng ngày 18 tháng 2 ghi nhận hơn 42.000 ca nhiễm.
Và chưa dự đoán được số bệnh nhân thời gian tới sẽ như thế nào.
Tình trạng này có khả năng tạo ra biến chủng mới, có thể chủng độc lực cao.
Nguy cơ gây vỡ trận y tế, do vậy mà chưa thể xem COVID-19 là một bệnh thông thường.
Các chuyên gia cho rằng cần xem xét tình hình dịch bệnh trong vài tháng nữa mới có thể quyết định.
Khi tỷ lệ bao phủ vaccine trên thế giới cũng như trong nước đạt mức cao.
Thêm nhiều thuốc đặc trị virus để người dân dễ dàng tiếp cận thuốc khi mắc bệnh.
Việc Bộ Y tế vừa cấp phép khẩn cấp.
Ba loại thuốc chứa hoạt chất Monupiravir điều trị COVID-19 do doanh nghiệp Việt Nam sản xuất.
Được đánh giá là động thái rất ý nghĩa.
Từ nay, Việt Nam có thể tự túc thuốc kháng virus.
Vũ khí chủ lực trong cuộc chiến chống dịch COVID-19, chủ động tiến trình thoát đại dịch.
Theo Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Bên cạnh thuốc điều trị, tỷ lệ bao phủ vaccine ngày càng tăng sẽ tạo miễn dịch cộng đồng.
Là điều kiện để Covid-19 trở thành bệnh thông thường.
Ông Dũng nói, khi khoảng 90% người dân trở lên đã đạt được tiêm đủ liều vaccine.
Thì bệnh COVID-19 sẽ tương đối ổn.
Dù vậy, các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên chủ quan coi Covid-19 như là bệnh cúm mùa.
Tuân thủ các biện pháp phòng ngừa là tiêm chủng, biện pháp 5K, khẩu trang, khoảng cách.
Khử khuẩn, khai báo y tế, không tụ tập, tự test nhanh tại nhà khi có dấu hiệu nhiễm, khai báo và điều trị.
Người bị bệnh nền, tuổi cao hoặc chưa tiêm vaccine chủ động bảo vệ bản thân.
Các địa phương nâng cao cảnh giác đặc biệt với biến chủng Omicron, không chủ quan trong phòng chống dịch.
Hồi cuối tháng 1, Covid-19 đã cướp đi mạng sống của khoảng 64.000 người trên thế giới mỗi tuần.
Bàn luận về vấn đề này, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Học cách sống chung với virus không có nghĩa là thỏa hiệp khi số người chết lớn đến vậy.
Các nước có thể bắt đầu xử lý COVID-19 như mầm bệnh đặc hữu.
Vào thời điểm khác nhau dựa trên mức độ miễn dịch cộng đồng của họ.
Thưa quý vị.
Mặc dù nhiều nước trên thế giới như Thái Lan, Anh, Mỹ, Thụy Điển và Đan Mạch.
Đều có xu hướng coi COVID-19 là một bệnh đặc hữu.
Song với diễn biến phức tạp và hệ thống y tế tại Việt Nam.
Chúng tôi cho rằng chưa đến lúc Việt Nam đi theo xu hướng này.
Bản thân corona vẫn là một virus khó lường.
Chúng ta chưa thể biết chắc nó có tiến hóa thành một biến thể mới nguy hiểm hơn Omicron hay không.
Do đó hãy tiếp tục cẩn trọng, nghiêm túc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những thông tin mới nhất về COVID-19.
Trong các bản tin sau. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.